Uy hiếp 6 nhân viên ngân hàng bằng khẩu súng nhựa, cướp đi số tiền theo khai báo của ngân hàng là 660 triệu đồng.
Thông tin từ Công an thành phố Đà Nẵng, sau một ngày tiến hành truy xét, vào khoảng 21 h 30 phút tối qua.
Các lực lượng công an thành phố đã phối hợp bắt giữ đối tượng cướp ngân hàng trên đường Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu.
Đối tượng tên Lê Phú Cao, 32 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện đang tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Cao bị bắt khi đang có mặt tại phòng trọ.
Vào trưa ngày 20 tháng 4, đối tượng mặc áo có mũ trùm đầu màu đen, mặc quần jean màu xanh, đi xe máy đến phòng giao dịch ngân hàng.
Uy hiếp 6 nhân viên ngân hàng, cướp đi số tiền theo khai báo của ngân hàng là 660 triệu đồng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng khẩn trương truy vết đối tượng và đang tiếp tục khám xét.
Thu giữ số tiền đối tượng cướp được, củng cố chứng cứ làm rõ vụ việc.
Biết chủ nhà có số tiền lớn trong phòng ngủ, lợi dụng sự tin tưởng, Huỳnh Văn Tính đã đột nhập vào phòng ngủ của chủ nhà lấy trộm 500 triệu đồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Tính 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 22 tháng 7 năm 2022, lợi dụng sơ hở, Tính đã lấy chìa khóa mở cửa phòng ngủ của chủ nhà, lấy trộm năm.
Trăm triệu đồng. Sáng ngày 24 tháng 7, chủ nhà phát hiện bị mất số tiền trên và nghi là Tính lấy trộm nên đến công an phường Mỹ Xuyên trình báo.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 2022, Tính bị khởi tố để điều tra.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang 9 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra phòng, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh thì có 8 trên 9 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Một đối tượng tham gia trường đá gà ăn tiền hoạt động quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại nhà của Trương Văn Hùng.
Xã Ea Pá, huyện Ea Ca. Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát. Tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ được 34 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 50 triệu đồng, 3 xe ô tô, hơn 20 xe máy cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền.
Một chiếc xe bán tải nghi chở hàng cấm ma túy đã đâm vào tổ công tác công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Khiến một đồng chí thiếu tá cảnh sát giao thông hy sinh và hai người bị thương nặng được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Trên đoạn đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa.
Tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện một xe ô tô lưu thông với tốc độ nhanh chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh có biểu hiện nghi vấn.
Cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra, tuy nhiên tài xế không chấp hành mà đâm thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy.
Sau đó chiếc ô tô tiếp tục đâm vào một số phương tiện đang lưu thông trên đường rồi lật nghiêng.
Vụ việc đã làm thiếu tá Nguyễn Thanh Hào, công an đội cảnh sát giao thông huyện Đức Hòa bị thương nặng và hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Ngoài thiếu tá Hào thì trong vụ việc này hai người dân đang lưu thông bằng xe máy cũng bị xe bán tải là anh Huỳnh Nguyễn Chí Mẫn.
Sinh năm 1994, trú tại quận 5 tp Hcm và bà Phan Thị Kim Thanh, sinh năm 1973, trú tại quận 12 tp Hcm bị đâm.
Dù đã được đi cấp cứu nhưng cũng đã tử vong.
Lãnh đạo công an tỉnh Long An cũng có mặt tại hiện trường để chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam cho biết vừa bắt giữ đối tượng cướp xe taxi sau hơn 8 giờ gây án.
Trước đó vào khoảng 22 h 20 phút ngày 20 tháng 4, Công an thành phố Phủ Lý tiếp nhận trình báo của anh Nguyễn Văn Vượng.
Trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, lái xe taxi chở một nam thanh niên khi đến khu vực xóm 7 xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Thì bị đối tượng bất ngờ tấn công, xiết cổ và ghế lái.
Anh Vượng đã cố gắng chống trả và may mắn thoát được ra ngoài.
Đối tượng đã cướp xe bỏ chạy.
lực lượng công an nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án là nguyễn thành nam sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà, thu giữ xe ô tô anh Nam bị cướp, hai điện thoại di động và 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, quá trình bắt giữ, đối tượng có biểu hiện kích động hoang tưởng.
Theo chính quyền địa phương và gia đình, đối tượng Nam có tiền sử mắc bệnh tâm thần.
Đã nhiều lần phải điều trị tại các bệnh viện và hiện công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày xét xử thì chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử bị cáo Phạm Thanh Hải.
Nguyên Chủ tịch Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Phát triển Công nghệ Quốc tế IDT.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã chuyển sang phần tranh luận.
Bản luận tội nêu rõ hành vi phạm tội của bị cáo Hải.
Là đặc biệt nghiêm trọng, xâm phạm đến tài sản lớn của 574 người.
Với tổng số tiền còn chiếm đoạt là hơn 558 tỷ đồng.
Bị cáo có nhiều tình tiết tăng nặng như lợi dụng chức vụ quyền hạn để phạm tội.
Phạm tội nhiều lần với giá trị tài sản chiếm đoạt mỗi lần từ 500 triệu đồng trở lên.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục đề nghị tuyên án bị cáo Phạm Thanh Hải.
Mức án tù chung thân.
Theo cáo trạng, bị cáo Hải lập website tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh, giới thiệu công ty IDT.
Đang triển khai các dự án có lãi suất cao, làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô như là macca.
Có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn thì Hải đưa ra mức lãi suất từ 40 đến 50% một năm.
Trả lãi ngay khi nộp tiền.
Thực tế, Hải lấy tiền của người sau trả cho người trước và mất khả năng thanh toán.
Số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Sáng qua tại Trung tâm Huấn luyện Bồi dưỡng Đào tạo và Sát hạch.
Lái xe đóng tại tỉnh Hà Nam, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức lớp tập huấn.
Cho 136 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông của 60 tỉnh thành.
Để tiếp tục phục vụ hoạt động hỗ trợ các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Tại buổi tập huấn, các cán bộ chiến sĩ sẽ được hướng dẫn nắm vững về quy trình.
Thực hiện kiểm định xe và trực tiếp thao tác vận hành thiết bị kiểm định xe.
Trên dây chuyền kiểm định tại trung tâm đăng kiểm, so sánh quy trình kiểm định.
Của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải để thực hiện phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Đây là khóa tập huấn thứ hai để chủ động nhân lực, sẵn sàng hỗ trợ các trung tâm.
Đăng kiểm dân sự đang bị quá tải phương tiện chờ kiểm định theo đề nghị của ngành giao thông.
Lớp tập huấn sẽ diễn ra trong 5 ngày từ 21 đến 25 tháng 4.
Thu hút đầu tư vào khu công nghệ cao Đà Nẵng được xác định là động lực và hạt nhân.
Để tạo đột phá góp phần then chốt vào sự phát triển của kinh tế thành phố sau đại dịch.
Chiều ngày hôm qua, thì Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc, tập trung phân tích các chính sách hỗ trợ trong quá trình thu hút đầu tư vào lĩnh vực này.
Theo đó, Đà Nẵng phấn đấu tỷ lệ đóng góp của khu công nghệ cao đạt tối thiểu từ 10 đến 15%.
Giai đoạn từ năm 2025 đến năm 2030.
Trong lĩnh vực công nghiệp công nghệ cao, Đà Nẵng tiếp cận theo sát xu hướng của công nghệ.
để định hướng thu hút và phát triển công nghệ cao
Và phát triển các lĩnh vực phù hợp.
Hiện địa phương ưu tiên phát triển các ngành lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ vi điện tử, cơ khí, công nghệ năng lượng mới.
Tính đến tháng 3 năm 2023, thành phố Đà Nẵng có 980 dự án FDI với tổng vốn đầu tư đăng ký là đạt 4,062 tỷ đô la Mỹ.
Tại hội thảo thì đại diện doanh nghiệp, nhà đầu tư đã tập trung thảo luận và tìm kiếm phương pháp nâng cao hiệu quả đầu tư vào Đà Nẵng.
Các đơn vị tư vấn cũng chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn đầu tư vào Đà Nẵng nói chung và khu công nghệ cao Đà Nẵng nói riêng như là thủ tục hành chính, định vị sản phẩm và pháp lý liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, tối qua tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ 2000.
Rất đông người dân từ nhiều tỉnh thành trên cả nước đã có mặt tại tỉnh Phú Thọ.
Để tham dự khai mạc lễ hội đền Hùng, tuần văn hóa du lịch đất tổ 2023. Đây là dịp để người Việt thể hiện lòng thành kính, biết ơn đối với công lao dựng nước của các vua Hùng.
Em rất là tự hào khi hôm nay được đến dự cái lễ khai mạc của lễ hội đền Hùng này.
Rất tự hào mình là con người của Phú Thọ và được đến đây để thứ nhất là nói về cái nét đẹp của dân tộc mình và được quảng bá cho văn hóa du lịch của tỉnh nhà.
cảm ơn các bạn
Muốn của chú là Trân trọng giới thiệu ông Christian Manhart, trưởng đại diện UNESCO tại Việt Nam. tất cả các cộng đồng người Việt, kể cả người Việt ở trong nước và người Việt ở nước ngoài.
Thì mình là có quê hương, có tổ tiên.
Mong là hướng về cội nguồn.
Cũng như hôm nay chú có một cái dịp may mắn là được hướng về cội nguồn.
Cảm thấy là không khí là rất là vui.
Từ trong lòng cảm thấy là mình là người con của đất Việt.
Mà để về dự cái lễ.
Nhân dịp ngày gần giỗ tổ thì cảm thấy là rất tự hào.
Chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 với chủ đề Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương.
Đây là năm đầu tiên lễ hội có liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc khác cũng đã được chuẩn bị, sẵn sàng phục vụ du khách về đất tổ dịp này.
Về với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Tôi xem đây là một cái cơ sở, một cái nền tảng để góp phần bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa của dân tộc.
Cũng như là tạo điều kiện, là nền tảng cho việc phát huy các giá trị văn hóa để góp phần xây dựng một nền văn hóa Việt Nam tân tiến, đậm đà bản sắc dân tộc. Phía đại biểu tỉnh Phú Thọ.
Sau chương trình nghệ thuật trong buổi tối khai mạc.
Các hoạt động lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ 2023 sẽ chính thức diễn ra.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai các phương án chi tiết cụ thể.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đại biểu và người dân tham gia các hoạt động trong tuần văn hóa du lịch đất tổ.
Thưa quý vị, như trong bản tin trước chúng tôi đã thông tin về việc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chuẩn bị triển khai thí điểm cho thuê vỉa hè để kinh doanh tại một số tuyến phố đủ điều kiện.
Thực tế trong nhiều năm qua thì Hà Nội đã tính đến phương án cho thuê vỉa hè và đã từng tổ chức thí điểm.
Tuy nhiên vì chưa có những biện pháp căn cơ nên câu chuyện vỉa hè vẫn là một bài toán khó.
Thành phố Hà Nội đang quyết tâm thực hiện chiến dịch lập lại trật tự hè phố.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các quận mạnh dạn thí điểm quy hoạch khu vực cho thuê vỉa hè, đáp ứng nhu cầu của một bộ phận người dân đang bám vỉa hè kiếm sống.
Trên thực tế, hơn một năm trước, đã có 5 tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm được thí điểm cho phép sử dụng vỉa hè để kinh doanh với giá thuê là 45.000 đồng trên một mét vuông một tháng.
Năm tuyến phố gồm Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Phùng Hưng, Lê Phụng Hiểu.
Thời gian hoạt động từ 6 giờ ngày hôm trước đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Riêng phố Phùng Hưng từ 6 giờ đến 22 giờ.
Khi mà người dân vẫn giữ thói quen tạt vào mua hàng trên đường phố, khi mà sinh kế của người dân vẫn gắn với vỉa hè, thì việc giành lại vỉa hè cần rất nhiều thời gian.
Theo các chuyên gia về quy hoạch đô thị thì việc cho thuê vỉa hè cần phải tính đến nhiều tác động cả trước mắt và lâu dài.
Vậy thì chúng ta cần phải có những giải pháp tổng thể như thế nào?
Thì trong mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với kiến trúc sư Nguyễn Thanh Tú, giảng viên bộ môn quy hoạch, khoa kiến trúc và quy hoạch của trường Đại học Xây dựng.
Cảm ơn thạc sĩ Nguyễn Thanh Tú đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay.
Vâng, vấn đề mà đang được dư luận quan tâm đó là cho thuê lại vỉa hè ở thành phố Hà Nội.
Thế nhưng mà có nhiều ý kiến thì đặt ra là nếu mà cho thuê vỉa hè thì sẽ gây ra cái tình trạng ô nhiễm hoặc mất mỹ quan đô thị.
Vậy thì chính quyền thành phố Hà Nội, cái vấn đề đặt ra là cần phải có những cái nghiên cứu kỹ lưỡng ra sao để đảm bảo các cái yếu tố có thể triển khai được.
Việc minh bạch nó là cần phải có, nó là điều kiện đủ.
Thế tuy nhiên hiện tại chúng ta còn đang thiếu cả điều kiện cần.
Ví dụ điều kiện cần đầu tiên là nó được công nhận pháp lý hay không.
Điều kiện cần thứ hai là nó có một cái cơ chế hoạt động, một cái khung quy định rõ ràng hay không.
Ví dụ như là cái tuyến phố đó chẳng hạn.
Khoảng không gian nào sẽ dành cho thuê, khoảng không gian nào dành cho thuê, khoảng thời gian nào cho thuê được.
Ai có quyền được tiếp cận vào không gian đó để cho thuê, cái mức phí như thế nào.
Rồi là cái quá trình khi mà cái hoạt động thương mại dịch vụ và các cái sử dụng không gian công cộng diễn ra.
Đấy là duy tu bảo trì, thu dọn vệ sinh nó như thế nào thì chúng ta cần phải xây dựng cái đó trước.
Và cái việc mà cái thu phí cho thuê ấy, nó chỉ là một trong rất là nhiều những cái việc mà chúng ta cần làm.
Để cho một cái không gian đường phố đó được sử dụng một cách hiệu quả.
Theo luật giao thông đường bộ thì vỉa hè và lòng đường thì chỉ dành cho người đi bộ.
Thế nhưng mà vấn đề đặt ra là nếu mà bây giờ cho thuê lại vỉa hè ở một số tuyến phố của thành phố Hà Nội như vậy.
Thì các cơ quan quản lý cũng phải tính đến cái việc mà quy định lại để thống nhất về cái quy định của luật pháp, phải không ạ?
Nếu như mà chúng ta còn chưa làm rõ ràng trong cái luật rằng là cái việc sử dụng vỉa hè cho các cái mục đích.
Khác ấy, nó được công nhận trong pháp lý thì rõ ràng là cái việc đó nó sẽ còn gây nhiều tranh cãi. Cái thứ.
Và sau khi chúng ta có cái hành lang pháp lý xong thì chúng ta cần phải xây dựng.
Chính quyền các thành phố cần phải xây dựng những cái chương trình, các cái chính sách, những cái kế hoạch hành động cho từng cái khu vực.
Và tôi nghĩ rõ ràng rằng là trong một cái hệ thống rất nhiều các cái không gian đường phố khác nhau ở các cái đô thị lớn.
Ví dụ như Hà Nội thì không phải chỗ nào cũng cần và cũng được.
Cho thuê vỉa hè mà chỉ là một số những cái phố nó liên quan đến thứ nhất là đủ điều kiện về không gian.
Cái thứ hai nữa là nó nằm trong các cái khu vực trung tâm, nơi mà có các cái thiếu các cái không gian công cộng.
Thiếu các cái không gian cho các cái hoạt động thương mại dịch vụ khác.
Cũng như là cái nơi đó mà có cái mục tiêu phát triển mạnh về kinh tế xã hội thì mới nên cho thuê vỉa hè.
Cho thuê vỉa hè chỉ là một phần trong cái giải pháp quản lý vỉa hè.
Và 10 năm qua thì đã có 5 lần thành phố Hà Nội ra quân giành lại vỉa hè.
Cái cuộc chiến mà giành lại vỉa hè thì đang rất là gian nan.
Và để mà đảm bảo được cái không gian công cộng, đảm bảo hài hòa lợi ích cho người dân.
Theo Thạc sĩ Thanh Tú thì cái khó nhất trong việc giữ lại không gian công cộng cho Hà Nội hiện nay là gì?
Và chúng ta cần phải có những cái giải pháp đồng bộ ra sao?
Cái việc mà sử dụng vỉa hè, lấn chiếm vỉa hè vân vân nó bùng nổ trong một bối cảnh mới.
Mà trong khi đó cái luật của chúng ta nó nằm ở trong cái bối cảnh cũ.
Và việc mà chúng ta gọi là đưa ra các.
Cái giải pháp là giành lại vỉa hè, các cái chiến lược đó.
Thực chất là nó chỉ là thiết lập lại theo cái bối cảnh cũ.
Và mình nghĩ rằng là nó chỉ có tác dụng trong thời điểm.
Nó đấy là giải quyết những cái bức xúc của người dân khi mà cái quyền sử dụng không gian công cộng.
Quyền đi lại không được đảm bảo, còn nó sẽ không giải quyết được phần ngọn.
Cái phần ngọn là thứ nhất là chúng ta phải thay đổi một chút trong cái hệ thống pháp lý.
Cái phần ngọn thứ hai là chúng ta cần phải có một cái lộ trình.
Lộ trình đầu tiên và cái đầu tiên.
Và một cái quan trọng nữa, đúng rồi.
Đấy là cái việc phải tham khảo ý kiến người dân.
Và đặc biệt là tham khảo các ý kiến chuyên gia xây dựng thành một cái chương trình đầy đủ.
Thì sau khi mà chúng ta đã có được những cái đấy.
Thì tất nhiên là cái chiến dịch gọi là giành lại vỉa hè.
Thực ra là nó không cần thiết nữa.
Một lần nữa cảm ơn Thạc sĩ Nguyễn Thanh Tú đã tham gia chương trình của chúng tôi hôm nay.
Tiếp theo là một số thông tin chính sách đáng chú ý.
Bộ Công an đã hoàn thành dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Để lấy ý kiến đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Dự thảo sửa đổi bổ sung điều 10 của Luật Cảnh vệ.
Trong đó bổ sung đối tượng cảnh vệ là các cá nhân giữ các chức vụ.
Thường trực Ban Bí thư, Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự thảo cũng quy định rõ tiêu chí xác định đối tượng cảnh vệ là các sự kiện đặc biệt quan trọng.
Cụ thể, quy định hội nghị, lễ hội do Trung ương Đảng, Chủ tịch nước.
Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc.
Do tổ chức chính trị xã hội ở trung ương tổ chức.
Hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam có đối tượng cảnh vệ quy định tham dự hoặc chủ trì hội nghị.
Để phục vụ học sinh lớp 9 làm các thủ tục đăng ký dự thi lớp 10 trung học phổ thông.
Năm học 2023-2024, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường trung học cơ sở.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên phải hoàn thành việc cấp mã học sinh vào ngày 24 tháng 4.
Học sinh, cha mẹ học sinh lưu ý bảo quản mật khẩu, mã định danh của cá nhân học sinh.
Sử dụng mã định danh để tra cứu trên cơ sở dữ liệu ngành giáo dục và đào tạo.
Về kết quả học tập, kết quả dự thi khi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2022.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư quy định mức thu, chế độ thu.
Quản lý và sử dụng phí duy trì sử dụng tên miền và địa chỉ internet.
Lệ phí đăng ký sử dụng tên miền quốc gia .vn và lệ phí đăng ký sử dụng địa chỉ Internet IP.
Theo đó, giảm 50% mức thu một số lệ phí đăng ký sử dụng tên miền quốc gia.vn.
Tổ chức thu lệ phí, nộp toàn bộ số tiền lệ phí thu được vào ngân sách trung ương.
Đồng thời được trích 85% số tiền phí thu được để chi cho việc cấp đăng ký và quản lý.
Duy trì phát triển hoạt động tên miền quốc gia vn.
Địa chỉ IP của Việt Nam, duy trì hệ thống kỹ thuật và việc thu phí theo quy định.